Trong lần về thăm, nói chuyện với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ân cần động viên, khen ngợi nỗ lực vượt khó của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Khắc ghi lời dạy của Bác, 60 năm qua, Đảng bộ, quân và dân Hà Tĩnh đã đoàn kết một lòng, nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thử thách, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, từng bước đưa Hà Tĩnh thoát khỏi tình trạng tỉnh nghèo, vươn lên sánh vai với các tỉnh bạn trong cả nước.
Kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ về thăm Hà Tĩnh, 10 năm thành lập thành phố Hà Tĩnh, đúng vào dịp toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đang đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Hôm nay ngày 11 tháng 6, đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn đã lên thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn đã đến dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7, xóm Bàn Cờ, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ và nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, xóm Đèo Re, xã Phú Đình, huyện Định Hóa.
Chiều cùng ngày, đoàn đã có buổi gặp mặt sinh viên quốc tế tại trường Cao đẳng Kinh tế Tài chính Thái Nguyên.
đoàn đã đến dương hương tại khu di tích lịch sử quốc gia hai mươi bảy tháng sáu xóm bàn cờ thị trấn hùng sơn huyện đại từ và nhà tưởng niệm chủ tịch hồ chí minh xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re xóm đèo re

Khai mạc kỳ họp thứ tư, kỳ họp bất thường để bàn về chuyên đề công tác bảo vệ môi trường đô thị, khu dân cư và quản lý chất thải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh trong bối cảnh thành phố đang phải đối mặt với nhiều vấn đề về môi trường đáng lo ngại. Ô nhiễm môi trường đã ảnh hưởng đến kinh tế và chất lượng sống của người dân.
Mức độ ô nhiễm đáng lo ngại trên tất cả các lĩnh vực, trong đó nhiều nhất là nước mặt, nước ngầm, nước thải, không khí tiếng ồn, đặc biệt là bùn thải chưa được xử lý, tất cả đều vượt chuẩn cho phép, gây bức xúc trong nhân dân.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên, trong khi các ngành chức năng đang triển khai kiểm tra các vấn đề liên quan đến khai thác cát trên sông Ba, thì trong 2 ngày nghỉ vừa qua, thứ Bảy và Chủ nhật, các đối tượng càng đẩy nhanh tiến độ khai thác cát ở cả phía đông và phía tây cầu Đà Rằng, thậm chí ngay tại bờ sông gần khu vực dân cư, các đối tượng đã ồ ạt vận chuyển cát đi khắp hướng.

Đã nhiều năm nay, hàng trăm hộ dân ở làng Đắc Sút, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum luôn sống trong tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng vì hàng ngày phải hít phải mùi hôi thối từ nhà máy sắn của công ty Phương Hoa đóng chân trên địa bàn.
Đáng nói hơn là ngay cả nguồn nước từ các giếng của người dân cũng bị ô nhiễm nặng bởi chất thải của nhà máy này.
Đây là hồ chứa chất thải từ nhà máy sắn Phương Hoa chưa qua.
nhưng lại đưa thẳng cho các dân lý của hà tông
Ra môi trường bên ngoài nhà máy. Có sức chứa khoảng gần 1.500 mét khối, hồ chứa chất thải này.
Gần như đã được lấp đầy và nằm ngay giữa khu dân cư đông đúc. Theo người dân làng Đắc Sút cho biết.
Từ khi xuất hiện hồ chứa chất thải này, hàng chục giếng nước của người dân trong làng có dấu hiệu.
Bị ô nhiễm, nước có mùi hôi thối, có màng váng nổi trên bề mặt, sủi bọt, khi bơm lên để vài chục.
Phút thì nước chuyển sang màu vàng. Giặt giũ đâu có tắm nữa đâu. Mấy bữa thì lần đầu tiên nó bị.
Giặt giũ được nhưng mà giặt thì khi phơi quần áo mặc thì nó ngứa người. Mùi khói thì nói chung là rất là khó chịu, mà thậm chí là nói chung là gần nhà máy đây là mấy con nhỏ.
Hay là la là mùi khó chịu đau đầu lắm. Mà chỉ là người các hộ về ban đêm á, ở gần nhà máy là rất là tiếng.
Nghe máy ồn ào là dẫn đến người dân không ngủ được vì ban đêm trước ngày, thậm chí hại đến người dân.
Sức khỏe người dân.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Con Tum.
Đã lấy mẫu nước tại 9 giếng của người dân làng Đắc Sút để kiểm nghiệm thì tất cả các mẫu nước tại 9 giếng này đều không đạt chuẩn về chất lượng nước sinh hoạt.
Chất thải từ nhà máy mì Phương Hoa đã và đang làm đảo lộn cuộc sống của hàng chục hộ dân từ nhiều năm nay.
Nhưng cho đến nay, chính quyền và các ngành chức năng liên quan của tỉnh Kon Tum vẫn chưa có biện pháp xử lý cụ thể.
Đối với nhà máy mà sa thải cái bã mì á, thì việc này là chính quyền địa phương đã biết. Chất thải mà không được theo quy chuẩn thì.
Nó rất là mùi hôi thối. Thứ hai nữa là một số cái giếng đó nó bị ô nhiễm, làm cho cuộc sống của bà con nó không sống bình thường.
Bây giờ là kể cả ngủ trong nhà thì cũng nghe mùi rồi tiếng ồn. Tiếng ồn chỉ là một phần thôi, nhưng mà nhất là ô nhiễm về nguồn nước sinh hoạt với mùi hôi thối.
Nhà máy mì Phương Hoa có công suất là 25 tấn bột mì một ngày.
Đưa vào sản xuất từ năm 2013.
Từ khi nhà máy này đi vào sản xuất, hàng trăm hộ dân ở hai xã là Đắc Krông của huyện Đắc Lây và xã Đắc Giang của huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum luôn phải sống trong tình trạng không khí bị ô nhiễm.
Mặc dù người dân đã nhiều lần viết đơn kiến nghị, nêu ý kiến tại các cuộc tiếp xúc cử tri các cấp, nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không được khắc phục.